Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện gửi các bộ ngành địa phương, các tổ chức chính trị xã hội.
Về việc tập trung chỉ đạo triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Nội dung công điện nêu rõ, với những hậu quả to lớn như hiện tại và nguy cơ lây sang các địa phương chưa có dịch.
Các cấp ủy và chính quyền địa phương cần triển khai thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Và các chỉ đạo của chính phủ để quyết liệt ngăn chặn bệnh dịch tả lợn châu Phi lây lan và bùng phát.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành trung ương thực hiện nghiêm chỉ thị của Ban Bí thư.
Chỉ thị và các văn bản chỉ đạo khác của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp ở địa phương cần huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Điều hành chống dịch, kiện toàn củng cố hệ thống thú y các cấp, tuyên truyền hướng dẫn người dân.
Bảo đảm an toàn vệ sinh phòng dịch.
Đặc biệt, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo hướng dẫn kiểm tra, đôn đốc các địa phương.
Đẩy mạnh cấu trúc lại ngành chăn nuôi để bù đắp thiếu hụt sản phẩm thịt lợn.